Do ảnh hưởng của dịch bệnh nên thị trường hoa Tết năm nay có phần ảm đạm hơn so với mọi năm.
Mặc dù còn 4 ngày nữa là đến Tết Nguyên đán, nhưng tại nhiều khu chợ hoa Hà Nội.
Đã đồng loạt treo biển giảm giá với mong muốn sớm thu hồi vốn để về quê ăn Tết.